Ngày 5 tháng 6, hỏa hoạn đã xảy ra tại khu rừng phòng hộ tại xã Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Đến khoảng lúc 1 giờ 30 sáng nay ngày 6 tháng 6, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Theo bà Đỗ Thu Nga, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn, đám cháy bùng phát tại khu vực rừng thông phòng hộ.
Xã Nam Sơn vào 13 h 30 ngày năm tháng 6. Ngay sau đó, huyện Sóc Sơn đã huy động khoảng 2.000 người.
Gồm lực lượng quân đội, công an, nhân dân, khống chế và ngăn chặn không cho đám cháy lan rộng.
Đến khoảng 1 giờ 30 sáng ngày 6 tháng 6, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê sơ bộ đã có khoảng 50 ha rừng phòng hộ khu vực này bị cháy, rất may không có thiệt hại về người.
Ban quản lý rừng phòng hộ đặc dụng Hà Nội cho biết, vị trí đám cháy là khoảnh 7 và 13 xã Nam Sơn.
Đây là rừng phòng hộ do dân trồng. Do nắng nóng gay gắt cùng với gió lớn liên tục đổi chiều.
Nên việc chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn. Quá trình tiếp cận đám cháy, nhiều người có dấu hiệu bị ngạt khí.
Ngoài ra do đường nhỏ hẹp nên xe chữa cháy dù vào sớm nhưng vẫn khó tiếp cận đám cháy.